Trong ngày 28 tháng 10, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông của tỉnh.
Đã làm việc với đối tượng Trần Thanh Hải, sinh năm một nghìn chín trăm.
Cư trú ấp Phú Hưng, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy.
Về hành vi phát tán thông tin giả mạo sai sự thật.
Trần Thanh Hải khai nhận khoảng tháng 3 năm 2021.
Hãy tham gia biên tập trên trang Facebook VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam.
Do người khác thiết lập và quản trị.
Hãy biết đây không phải là trang Facebook chính thức của Đài Truyền hình Việt Nam.
Nhưng vẫn tham gia.
Trong quá trình biên tập, trong hai ngày 29 và 30 tháng 6 năm 2021.
Hải đã đưa thông tin sai sự thật liên quan đến vụ việc chiến sĩ Trần Đức Đô tử vong.
Thông tin này đã gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Tổ công tác đã lập biên bản xử lý hành chính Trần Thanh Hải.
Về hành vi giả mạo tổ chức cá nhân và phát tán thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xâm hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Được quy định tại Nghị định số 15 2020 ndcp ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Đồng thời buộc Hải gỡ bỏ thông tin đã đăng tải sai sự thật.